10 bức tường ở các vị trí trung tâm khu vực phường Đa Cao, quận 1 và phường 10, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Được thay áo mới với 10 tác phẩm nghệ thuật được các bạn trẻ vẽ nên.
Các bức vẽ mang thông điệp về việc biến đổi khí hậu và sử dụng năng lượng sạch đến người dân thành phố năm 2000.
Tác giả của những bức tranh tường nghệ thuật này là nhóm sinh viên các trường đại học trên địa bàn thành phố.
Tham gia cuộc thi vẽ tranh tường nghệ thuật thành phố 2030 do Trung tâm Hành động và Liên kết vì Môi trường Phát triển Changer phát động.
Thu hút được 82 thí sinh tham gia, 32 tác phẩm đoạt giải và chọn ra 10 tác phẩm đặc sắc nhất để thể hiện lên tường.
Những bức tranh được các bạn trẻ chọn lựa thể hiện với đủ màu sắc, những loại màu chủ đạo.
Vẫn là mảng màu tối, thể hiện đậm nét sự thay đổi của thành phố nếu chúng ta không bảo vệ.
Nhóm em muốn sử dụng hình ảnh của một tương lai.
Về một thành phố 2030 là về sử dụng năng lượng xanh và con người sống hòa hợp với thiên nhiên.
Và thay vào đó là cùng với đó là sự phát triển của kinh tế đi cùng với thiên nhiên.
Đó là thông điệp mà nhóm em muốn gửi gắm trong tác phẩm.
Khó khăn rất là nhiều, ví dụ như là thống nhất ý tưởng trong một nhóm.
Rồi khí hậu là mưa nắng thất thường, với lại tường thì cũng không có được đẹp lắm.
Tại vì tường ở ngoài trời.
Thì tụi em khắc phục thì bằng cách là tường bị rớt bê ra thì tụi em phải tự tự cạo đi rồi lấy sơn tô lên.
Còn mưa thì tụi em phải canh khi nào mưa thì phải dọn lại rồi phải đi trú.
Đợi hết mưa tụi em mới ra, tụi em vẽ tiếp được.
Nhiều tuyến đường tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh được thay áo mới.
Thu hút được nhiều người đến xem và tạo điều kiện để những người yêu thích nghệ thuật đường phố.
Có cơ hội thể hiện đam mê qua các công trình, tác phẩm của mình.
Thông qua đó, những thông tin, kiến thức, thông điệp về biến đổi khí hậu và năng lượng sạch.
Năng lượng tái tạo được lan truyền rộng rãi và người dân dễ tiếp.
Cận.